Trong nhịp sống 24/7 để cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác. Trong thời gian qua, để đảm bảo cho công nhân, sinh viên và người lao động thuê nhà để ở,
Được sử dụng điện theo đúng giá điện quy định, EVN Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức tuyên truyền rộng rãi.
Về quyền được hưởng giá điện sinh hoạt cho người thuê nhà.
EVN tại tp hcm đã niêm yết công khai hướng dẫn thực hiện giá bán điện cho người thuê nhà để ở.
Tại các địa điểm giao dịch với khách hàng, tại website chăm sóc khách hàng, khu chế xuất, khu công nghiệp.
Khu vực tập trung nhiều nhà máy xí nghiệp, các trường học tập trung sinh viên.
Bên cạnh đó, đơn vị còn phối hợp với các quận huyện trên địa bàn tổ chức hướng dẫn kiểm tra công tác áp giá bán điện.
Tại các địa điểm cho thuê nhà, đồng thời phối hợp với địa phương thường xuyên rà soát thống kê số liệu.
Về số lượng nhà cho thuê, số lượng phòng, số lượng người thuê để theo dõi.
Đến nay, EVN tại thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp hơn 67.000 chủ nhà trọ ký cam kết bán điện đúng giá quy định.
Và đã có gần 1,6 triệu người được hưởng giá bán điện đúng quy định của nhà nước.
Ngày 20 tháng 10 tới đây, ga Sài Gòn sẽ bắt đầu mở bán vé tàu Tết Canh Tý 2020.
Và để ngăn chặn tình trạng vé chợ đen, cò mòi lôi kéo hành khách, ngành đường sắt đã phối hợp với lực lượng công an.
Trong việc đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ tốt nhu cầu đi lại của người dân.
Hệ thống camera an ninh được lắp đặt khắp nơi.
Bên cạnh đó, bảo vệ nhà ga phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an tuần tra khép kín.
Trong và ngoài khu vực nhà ga để giám sát nhân viên phòng vé.
Cũng như xử lý các đối tượng lôi kéo dụ dỗ hành khách mua vé chợ đen.
Chúng tôi cũng đã phổ biến cho nhân viên về việc phải bán như thế nào là đúng quy định.
Bán như thế nào để đảm bảo được cái người.

và không để cho cò mòi lơi kéo hành khách hàng có nhu cầu mua vé mua được vé

Và không liên hệ, không tiếp tay với những đối tượng này.
Về cái thứ hai nữa là trong những cái khu vực nhạy cảm, khu vực bán vé, vân vân.
Chúng tôi đều có lắp đặt camera và có ghi âm sẵn sàng.
Truy xuất để xem tình hình xảy ra một cách cụ thể để xử lý kịp thời.
Khi phát hiện đối tượng nghi vấn, lực lượng chức năng sẽ mời về trụ sở để xử lý.
Đặc biệt là nạn trộm cắp, móc túi, lợi dụng sơ hở của người dân.
Trong những ngày cao điểm bán vé sẽ khó có cơ hội hoạt động.
Khi mà tôi tới đây mua vé thì tôi thấy có camera an ninh rất là nhiều.
Lực lượng chức năng mà đi tuần tra thì tôi thấy an tâm hơn rất là nhiều so với mọi năm.
Những năm trước khi tôi tới đây thì tôi chứng kiến cò rất là nhiều.
Với lại lực lượng an ninh mỏng, rất là đông người thì tôi rất là sợ cái hiện tượng móc túi và trộm cắp.
Đến giờ phút này thì cũng như các bạn đã nhìn thấy ngoài cái cổng thì không còn cái đối tượng cò vé hoạt động nữa.
Và thì cũng nói như thế mình cũng chủ quan, thì đến cái giai đoạn mà bán vé thì tất nhiên nó sẽ rất là đông.
Đông cho nên là khi mà khách mà mua vé không được thì người ta sẽ ngồi đợi.
Thì các đối tượng mà nếu lảng vảng để mà hỏi thăm rồi gạ gẫm rồi nọ thì công an phường sẽ mời về cơ quan làm việc.
Không có để xuất hiện tình trạng đó ở đây.
Kể từ ngày 20 tháng 10, ga Sài Gòn mở bán gần 300.000 vé tàu Tết Canh Tý năm 2020 thông qua 5 hình thức.
Mua qua website dsvn.vn, vé tàu.com.vn, mua tại các quầy vé tại ga Sài Gòn, mua qua tổng đài 19.
Tại các đại lý hoặc cửa vé ngoài ga. Hiện tại công tác chuẩn bị đã sẵn sàng.
Ga Sài Gòn cũng khuyến cáo hành khách không nên mua vé của những người bên ngoài.
Nếu hành khách phát hiện thông tin trên vé điện tử không trùng khớp với thông tin cá nhân.
Thì cần liên hệ sớm với nhà ga để được giải quyết.
Tiếng ồn bủa vây, mùi hôi và mùi khét như mùi nhựa đốt từ khu sản xuất tập trung trên đường Hòa Bình.
Phường Hiệp Tân, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh đã đang ngày đêm ảnh hưởng nghiêm trọng.
Tới đời sống sinh hoạt của hàng nghìn hộ dân tại khu vực này.
Theo phản ảnh của cư dân sinh sống tại chung cư gần với khu sản xuất tập trung.
Hàng nghìn hộ dân đang bị ảnh hưởng nghiêm trọng bởi tiếng ồn, khói bụi.
Mùi hôi nồng nặc, các cư dân phải đóng kín cửa căn hộ nhưng vẫn không ngăn được tiếng ồn.
Ngày nghỉ trẻ em người già muốn chơi trong khuôn viên chung cư cũng không được vì mùi hôi.
Về sự ồn ào từ các nhà máy xung quanh phát ra. Trước khi các hộ có đơn phản ánh tới cơ quan chức.
Năng, hiện tượng các cột khói màu đen trắng vàng sa thải từ khu sản xuất cả ngày lẫn đêm.
Mỗi lần khoảng từ 10 đến 30 phút, có lúc gần 1 giờ đồng hồ. Thời gian gần đây, việc xả thải tập.
Trung vào ban đêm. Theo người dân thì đã có nhiều người bị mắc bệnh về đường hô hấp do hít phải khí.
Thải đó. Tiếng ồn hầu như đều vượt mức rất là nhiều, đặc biệt là về ban đêm khi mà mọi.
Thứ xung quanh yên tĩnh thì cái nhà máy này là hoạt động 24/24 luôn và ban đêm là tiếng.
Ồn nó rất là nặng, cư dân người ta ảnh hưởng về giấc ngủ, về tâm lý rất là nhiều luôn. Mặc dù trời.
Nắng, con hẻm 290 dẫn vào nơi tập trung các doanh nghiệp hộ kinh doanh gập ghềnh, sình lầy.
Do lưu lượng xe vận tải vào ra bốc dỡ hàng. Từ đầu hẻm tiếng ồn vang lên chát chúa. Hẻm dài.
Chưa đầy 300 mét nhưng có tới hàng chục hộ sản xuất ngành nghề gia công cơ khí, đồ gỗ, tái chế nhựa.
Tái chế giấy dệt thêu. Các xưởng sản xuất được xây dựng và che đậy tạm bợ bằng các tấm tôn.
Không có vách ngăn hạn chế nên tiếng ồn vang khắp nơi, phế liệu chất thải chất ngổn ngang la liệt hai.
Bên hẻm. Cái thực tế là cái khu vực này là cái phản ảnh đó, nội dung đó là cũng là có và chính.
Quyền và các ngành cũng đã nhiều lần kiểm tra xử lý. Thì cái tiếng về cái khói bụi thì trong cái khu.
Vực này có một số là cái cơ sở doanh nghiệp mà sản xuất thì có một số những cái ống khói chủ yếu là.
Của các lò hơi. Riêng về tiếng ồn thì cũng phường đã làm việc với lại các cái doanh nghiệp xung quanh, yêu cầu là có cái giải pháp để.
Thải cái việc mà gây ra tiếng ồn. Theo chính quyền quận Tân Phú, các doanh nghiệp khu vực này có quy mô sản xuất vừa và nhỏ, từ dưới 50.
Lao động, chỉ có hai doanh nghiệp trong ngành dệt may có quy mô hàng nghìn lao động.
Từ tháng 7 và tháng 8 năm 2019, quận đã nhận được đơn phản ánh của các hộ dân về tình hình ô nhiễm.
Tại khu vực này. Mặc dù nhiều doanh nghiệp họ sản xuất đã di dời đi nơi khác xa khu dân cư.
Nhưng hiện ở đây vẫn còn nhiều hộ sản xuất, kinh doanh. Cái khu này là tồn tại trước năm 90, 1990. Khi đó là quy hoạch là sản xuất công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp hiện hữu của phường 20 quận Tân Bình. Đến cuối năm 2003 thì mới thành lập quận Tân Phú, tách ra từ quận Tân Bình, thì cái khu này nó lên nằm trên địa bàn quận Tân Phú. Thì nó
Khói đen thui là cái đó là không có. Mặc dù chính quyền địa phương từ cấp phường đến quận đều khẳng định.

Để đối phó hiệu quả với những thách thức về an ninh mạng trong bối cảnh hiện nay, trong bài tham luận, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các quốc gia thống nhất cách hành xử trên không gian mạng dưới hình thức các nghị định thư, công ước và điều luật quốc tế, tăng cường đa dạng hóa quan hệ đối tác và xây dựng sự đồng thuận trên phạm vi toàn cầu thông qua việc tăng cường hợp tác song phương giữa các quốc gia, thúc đẩy hoạt động hợp tác đa phương trên lĩnh vực bảo đảm an ninh mạng và phòng chống tội phạm mạng. Tăng cường cộng tác với các hạ tầng của không gian mạng, các nhà cung cấp dịch vụ tìm kiếm.
Nội dung trên Internet. Bên cạnh đó, tăng cường trao đổi, chia sẻ thông tin nhằm ứng phó sự cố và tham gia các cuộc diễn tập an ninh mạng, thành lập các nhóm tác chiến trên không gian mạng, hỗ trợ nâng cao năng lực bảo đảm an ninh mạng, phòng chống tội phạm mạng thông qua hợp tác đào tạo nguồn nhân lực, thường xuyên chia sẻ thông tin về tình hình an ninh mạng, hoạt động của tội phạm mạng, chia sẻ kinh nghiệm thực tiễn, nâng cao khả năng bảo vệ an ninh mạng, đối phó với tội phạm mạng của các quốc gia.
Khẳng định Việt Nam mong muốn tiếp tục học hỏi kinh nghiệm của bạn bè quốc tế, sẵn sàng hợp tác, chia sẻ kinh nghiệm với các cơ quan thực thi pháp luật, các tổ chức quốc tế trong lĩnh vực đấu tranh phòng chống khủng bố.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, thành công của hội nghị sẽ tạo ra xung lực mới, thúc đẩy quan hệ hợp tác ngày càng chặt chẽ giữa cơ quan thực thi pháp luật các nước nhằm đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm, trong đó có tội phạm mạng, góp phần bảo đảm sự ổn định và an ninh thế giới, khu vực và của mỗi quốc gia.
Còn vào sáng nay, Bộ Công an đã phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng tổ chức diễn tập thực binh phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cấp quốc gia tại cụm ba công trình cao tầng.
Khách sạn Vinpearl Condotel, Riverfront Đà Nẵng, Trung tâm Thương mại Vincom Ngô Quyền, Trung cư cao cấp Azura, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng. Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an là trưởng ban chỉ đạo buổi diễn tập.
Tình huống giả định là có một tai nạn nổ khí ga tại nhà hàng tầng 3 của khách sạn Vinpearl Condotel Riverfront Đà Nẵng làm sập đổ khu vực nhà hàng và kết cấu xây dựng xung quanh.
Khoảng 300 thực khách đang có mặt rơi vào thế hoảng loạn.
Tìm lối thoát nạn lên tầng trên và xuống dưới.
Hai công trình kế cận là trung tâm thương mại Vincom Ngô Quyền, chung cư cao cấp Azura.
Sau khi nhận được thông báo, cư dân và nhân viên hoảng loạn nên chạy ra ngoài, quên tắt bếp ga, làm tiếp tục gây ra cháy nổ.
Ngay lập tức, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã được huy động tham gia gồm 4 cấp độ.
Trong đó, giai đoạn 4 là Bộ Công an điều động thêm lực lượng, phương tiện của các đơn vị thuộc bộ.
Các địa phương lân cận là Quảng Nam, Thừa Thiên Huế tham gia chi viện, báo cáo Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Chỉ đạo Bộ Quốc phòng huy động máy bay trực thăng tham gia tìm kiếm cứu hộ người bị nạn tập trung trên nóc tòa nhà.
Diễn tập này chưa bao giờ có đối với lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy.
Và cái ba cụm công trình này nó chứa đựng cả về khách sạn, cả về buôn bán và cả về cái công trình.